Vấn đề thu gom, xử lý chất thải vùng ven biển tuy đã được các cấp, các ngành và chính quyền tỉnh Quảng Ninh quan tâm, nhưng sẽ chẳng thể nào đủ nếu thiếu ý thức tự giác của người dân, không chỉ người dân ở những vùng ven biển mà cả ở những địa phương lân cận.
Thanh niên chung tay bảo vệ môi trường Vịnh Hạ Long, hành động vì Hạ Long xanh là một sáng kiến do Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN và Trung tâm Bảo tồn Sinh vật biển và Phát triển Cộng đồng MCD.
Phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức, đến nay hoạt động này đã bước sang năm thứ ba.
Các tình nguyện viên tham gia chương trình sẽ tiến hành thu gom và phân loại rác trên nhiều khu vực của Vịnh Hạ Long.
Những bãi em thu hoạch thì lần nào cũng khá là như nhau ạ. Năm 2016, thành phố Hạ Long đã xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện quy hoạch bảo vệ môi trường Vịnh Hạ Long đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Trong đó, tiếp tục đưa ra nhiều giải pháp định hướng bảo vệ môi trường những vùng môi trường trọng điểm.
Dù lượng rác đã giảm một phần, môi trường đã được cải thiện, nhưng để duy trì các hoạt động này thì không hề đơn giản bởi chúng đòi hỏi nguồn tài chính và nhân lực dồi dào.
Không chỉ rác thải.
Đại dương của chúng ta đã và đang phải tiếp nhận rất nhiều nguồn thải độc hại khác.
Theo thông tin từ Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết, thời gian gần đây, môi trường biển có nguy cơ phải chịu ảnh hưởng lớn do các độc chất trong chất thải từ một số hoạt động trên đất liền, đặc biệt là các khu công nghiệp ven biển.
Theo thống kê, có từ 70% đến 80% lượng rác thải trên biển bắt nguồn từ đất liền do các nhà máy, xí nghiệp, khu công nghiệp, cơ sở công nghiệp, khu dân cư xả nước thải, chất thải rắn không qua xử lý ra.
Sông ở ven biển hoặc xả thẳng ra biển. Ngoài ra, do ảnh hưởng từ khu vực cửa sông và sự tiếp nhận chất thải của các hoạt động phát triển kinh tế ven biển, một số vùng biển có hàm lượng chất rắn lơ lửng cao.
Báo cáo Môi trường Quốc gia năm 2016 cũng chỉ rõ hàm lượng dầu mỡ khoáng trong nước biển đang có xu hướng gia tăng, phổ biến ở khu vực cảng biển do hoạt động của các tàu thuyền làm rò rỉ nhiên liệu dầu mỡ.
Quá trình nuôi trồng thủy sản cũng làm phát sinh đáng kể.
Lượng chất thải rắn trực tiếp ra biển, nguồn thải chủ yếu là các loại phân bón, thức ăn nhân tạo sử dụng trong nuôi trồng.
Bình quân một hectare nuôi tôm sẽ thải ra môi trường khoảng 5 tấn chất thải rắn và hàng chục nghìn mét khối nước thải trong một vụ nuôi.
Với tổng diện tích nuôi tôm hơn 600.000 hectare trên toàn quốc, mỗi năm sẽ thải ra môi trường gần 3 triệu tấn chất thải rắn.
Hàng năm, hơn 100 con sông trên phạm vi cả nước thải ra biển 880 km khối nước và 270.
Ba trăm linh triệu tấn phù sa, kéo theo nhiều chất có thể gây ô nhiễm biển như các chất hữu cơ, dinh dưỡng, kim loại nặng và nhiều chất độc hại từ các khu dân cư tập trung, các khu công nghiệp và đô thị, các khu nuôi trồng thủy sản ven biển và các vùng sản xuất nông nghiệp.
Năm 2010, lượng chất thải đã gia tăng rất lớn ở các vùng nước ven bờ, trong đó dầu là khoảng 35.160 tấn một ngày, nitơ tổng số 26 đến 52 tấn một ngày và tổng lượng amoni là 15 đến 30 tấn một ngày.
Tình trạng ô nhiễm tại nhiều vùng biển trên cả nước đã cho chúng ta thấy rất rõ về những hiểm họa môi trường mà biển Việt Nam đang gặp phải.
Môi trường biển bị ô nhiễm sẽ dẫn tới những hậu quả nghiêm trọng, đặc biệt là suy thoái sinh học biển.
Ngay từ lúc này, không chỉ các cấp, các ngành liên quan cần vào cuộc mà chính mỗi người dân cũng cần phải tự nâng cao ý thức bảo vệ môi trường biển.
Có thể thấy tác nhân gây ô nhiễm môi trường biển lớn nhất chính là do con người.
Và trên hết, điều chúng ta cần làm là phải nâng cao ý thức của bản thân ngay từ bây giờ.
Môi trường biển trong lành sẽ giúp phát triển du lịch và hỗ trợ đời sống cho người dân.
Vì vậy hành động thiết thực và đơn giản nhất mà mỗi chúng ta có thể làm là chỉ cần vứt rác đúng nơi quy định, không xả rác ra biển.
Được giao quản lý hơn 52 ha rừng.
Trong đó có gần 20.000 hectare là rừng đặc dụng với nhiều loại gỗ quý, thảo dược và nhiều loài động vật hoang dã.
Để giảm thiểu tình trạng phá rừng, Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Thần Sa Phượng Hoàng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã triển khai công tác giao khoán rừng cho các tổ, hộ dân sống trong và ngoài vùng ven khu bảo tồn chăm sóc.
Qua đó phát huy được vai trò tích cực của người dân trong công tác trồng và bảo vệ rừng.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Rừng đặc dụng Thần Sa Phượng Hoàng trải dài trên địa phận 8 xã và thị trấn của huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Trong đó có hơn 6.000 hộ dân đang sinh sống tại vùng lõi và vùng đệm của khu rừng này.
Với điều kiện kinh tế khó khăn, hạn chế hiểu biết về pháp luật bảo vệ rừng.
Nên những năm trước đây, tình trạng người dân vào rừng đốn gỗ vẫn diễn ra rất phổ biến.
Khiến rừng bị tàn phá cũng như gây khó khăn.
Trong công tác giữ rừng của lực lượng chức năng. Từ năm 2015, Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Thần Sa Phượng Hoàng.
Đã tiến hành giao rừng cho các hộ dân trông coi bảo vệ.
Từ đó người dân thành lập các tổ quản lý và bảo vệ rừng.
Việc này đã giúp hiệu quả của công tác giữ rừng được nâng lên rõ rệt.
Bà con nhận thức được cái tầm quan trọng của rừng là nó có lợi cho bà con nên là bà phối hợp cùng các anh kiểm lâm.
Thường xuyên đi tuần tra đến tận những cái lô khoảnh đã được giao.
Tổ chức bảo vệ rừng làm rất tốt, tuyên truyền hàng tháng.
Và vận động bà con chúng ta cùng nhau tham gia.
Chúng tôi, bà con chúng ta 55 hộ cùng nhau đi tuần, chia ra ba tổ.
Hiệu quả nó rất là rõ rệt.
Cụ thể là giữ được cái nguyên cái trạng.
Hiện trạng rừng nguyên sinh.
Và đặc biệt là cái sự quan tâm của nhà nước.
Thì cái khoán này thì hàng năm thì nhà nước cũng đều có cái kinh phí cấp về rất là kịp thời cho toàn thể các cái hộ dân được nhận khoán.
Hiện tại, công tác giao rừng đã được triển khai ở hầu hết các xã có rừng đặc dụng.
Toàn bộ khu vực đã thành lập được trên 40 tổ trông coi, bảo vệ rừng.
Tổng diện tích rừng đã được giao cho các tổ quản lý, bảo vệ là hơn 8 ha.
Trong đó, 800 ha rừng đã được chi trả với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Với số tiền đã chi trả, Ban quản lý khu bảo tồn đã hướng dẫn các tổ bảo vệ rừng sử dụng vào các mục đích chung như để kéo đường điện, đóng góp xây dựng nhà văn hóa.
Đơn vị phối hợp với các chính quyền địa phương trong khu bảo tồn mở các lớp tuyên truyền về công tác quản lý bảo vệ rừng.
Đồng thời người dân sau khi họ ký hợp đồng nhận khoán bảo vệ rừng đối với đơn vị.
Thì họ chủ động là ít nhất một tuần họ đi tuần tra rừng 3 buổi.
Và sau khi đi tuần tra rừng, nếu có vụ việc gì phức tạp.
Họ báo cáo với cán bộ kiểm lâm địa bàn và trạm kiểm lâm sở tại để ngăn chặn các hành vi vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng.
Từ khi thực hiện giao khoán đến nay thì rừng đã được bảo vệ và phát triển tốt, các vụ vi phạm giảm đi trông thấy.
Chủ trương giao rừng cho người dân đang mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần giảm thiểu tình trạng xâm hại rừng.
Song song với công tác này, ban quản lý khu bảo tồn cũng đang mạnh dạn thực hiện đưa thêm các mô hình trồng chuối tây dưới rừng.
Trồng dược liệu để tạo sinh kế cho người dân và là một hướng đi nhiều triển vọng.
Có thu nhập từ rừng, người dân sẽ càng nâng cao ý thức bảo vệ và phát triển rừng hơn nữa.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây thì thời lượng của chương trình Vì môi trường bền vững cũng xin được.